Sáng nay theo giờ Việt Nam, Tổng thống Mỹ đương nhiệm Donald Trump và ứng cử viên Tổng thống của Đảng Dân Chủ Joe Biden.
Bắt đầu phiên hỏi đáp riêng rẽ với cử tri trên sóng truyền hình.
Hình thức này được lựa chọn nhằm thay thế cho buổi tranh luận trực tiếp thứ hai.
Phiên hỏi đáp với ứng cử tri của Tổng thống Donald Trump diễn ra tại Bảo tàng Nghệ thuật Perez.
Trong khi sự kiện của ứng cử viên Joe Biden diễn ra tại Trung tâm Hiến pháp Quốc gia ở Philadelphia.
Sự kiện của Tổng thống Trump sẽ kéo dài trong khoảng một giờ, trong khi sự kiện của ông Joe Biden kết thúc muộn hơn 30 phút.
Trong phiên hỏi đáp, Tổng thống Trump đã giải đáp những thắc mắc về việc tại sao ông không đeo khẩu trang.
Ông dẫn lại quan điểm ban đầu của tiến sĩ Anthony Fauci, chuyên gia dịch bệnh truyền nhiễm hàng đầu của nước Mỹ.
Không khuyến khích người dân đeo khẩu trang.
Ngoài ra, Tổng thống Mỹ cũng khẳng định ông lên án chủ nghĩa da trắng thượng đẳng và những người đang kích động biểu tình.
Giới chuyên gia nhận định, để thành công, Tổng thống Trump cần phải thay đổi trọng tâm của cuộc đua, xoay vào hồ sơ cá nhân của ông Joe Biden.